Một trực thăng quân sự của Australia đã gặp nạn khi đang tham gia cuộc tập trận chung với Mỹ.
Ngoài khơi vùng biển đông bắc nước này, ít nhất 4 người trên trực thăng được cho là đã thiệt mạng.
Bộ trưởng Quốc phòng Australia Richard Marles cho biết tai nạn xảy ra gần đảo Hamilton.
Cách Brisbane, thủ phủ của bang Queensland khoảng 890 km về phía bắc vào tối ngày 28 tháng 7.
Sau cuộc tìm kiếm xuyên đêm kéo dài cho đến thời điểm hiện tại, 4 người trong đội bay vẫn chưa được tìm thấy.
Mặc dù các lực lượng chức năng đã tìm thấy các mảnh vỡ của trực thăng.
Chỉ huy cuộc tập trận mang tên Talisman Sabre, chuẩn tướng Damien Hill cho biết.
Cuộc tập trận phải dừng lại sau khi tai nạn xảy ra.
Cuộc tập trận Talisman Sabre kéo dài 2 tuần, từ ngày 21 tháng 7 đến ngày 4 tháng 8.
Có sự tham gia của hơn 30.000 binh sĩ từ 11 quốc gia.
Cuộc tập trận diễn ra ở nhiều địa điểm trên khắp Australia.
Bao gồm các cuộc tập trận giả định trên bộ, trên không và đổ bộ.
Nhiều nước như Anh, Pháp, Đức, Canada, Nhật Bản, Hàn Quốc và Indonesia.
Đã cử binh sĩ tham gia cuộc tập trận này.